Từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2020, 1.311 đảng bộ cấp trên cơ sở trong cả nước đã tiến hành đại hội.
Thành công của Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở vừa qua phản ánh việc thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, bảo đảm kỷ luật, kỷ cương, đoàn kết và phát huy trí tuệ của tập thể.
Và là kinh nghiệm quý để tổ chức tốt đại hội các đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Thảo luận, quyết định đường lối chính trị của tổ chức Đảng là một trong hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội.
Chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị yêu cầu quá trình xây dựng dự thảo văn kiện đại hội các cấp ủy cần nghiêm túc tổ chức lấy ý kiến đóng góp.
Của các tổ chức, cán bộ, đảng viên và tầng lớp nhân dân bằng hình thức thích hợp và hiệu quả.
Đại hội Đảng bộ Sư đoàn 316 lần thứ 16, nhiệm kỳ 2020-2025 đã thông qua văn kiện Đại hội Đảng bộ là kết tinh trí tuệ và phát huy dân chủ.
Của tất cả các chiến sĩ, cán bộ, đảng viên sư đoàn.
Quan trọng là nêu cao cái tinh thần dân chủ.
Tham gia vào cái dự thảo văn kiện để mà trên cơ sở cái văn kiện của đại hội tốt thì đại hội thì cái chất lượng của nghị quyết sẽ tốt.
Nét mới nổi bật tại nhiều đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở nhiệm kỳ này là đưa chương trình hành động bàn và thảo luận ngay tại đại hội.
Phát triển lớn của thành phố để thảo luận ở ngay ở tổ và ngay trực tiếp ở trong hội trường, ở trong đại hội thì nó có một ý nghĩa là rất là dân chủ.
Để công khai và để tính toán các cái công việc của thành phố trong cái nhiệm kỳ tới này, bàn thảo rất kỹ lưỡng.
Để cho tất cả các đại biểu để thảo luận kỹ từng các cái vấn đề, các cái chương trình hành động, rồi các cái giải pháp để làm sao chọn ra một cái phương án là tối ưu nhất.
Để đưa cái thành phố phát triển trong tương lai.
Về công tác nhân sự đại hội, nhiệm kỳ này, nhiều đảng bộ thực hiện nghiêm túc.
Quy trình 5 bước có ý nghĩa rất quan trọng, giúp việc sàng lọc và lựa chọn cán bộ chặt chẽ và kỹ lưỡng hơn.
Đây là minh chứng rõ nét cho quyết tâm đổi mới khâu then chốt của then chốt của Đảng ta.
Việc quán triệt về nhân sự và giới thiệu nhân sự đã được thực hiện theo các bước, các quy trình.
Và cá nhân giới thiệu để bầu là một đồng chí mà đã kinh qua các cái vị trí công tác và có sự tín nhiệm cao trong cán bộ đảng viên.
Và được quán triệt tới các đại biểu tham dự đại hội một cách nghiêm túc và có tổ chức thảo luận.
Để đảm bảo những quy trình nhân sự.
Tại đại hội nhiệm kỳ này, bầu trực tiếp bí thư cấp ủy không phải là điểm mới, nhưng là điểm nhấn vì được nhiều cấp ủy quan tâm.
Chỉ đạo mở rộng so với nhiệm kỳ trước. Điều này khẳng định sự chủ động từ sớm về nhân sự đại hội, sự tự tin của cấp ủy.
Nhất là vị trí người đứng đầu và trách nhiệm của từng đại biểu dự đại hội thể hiện qua lá phiếu.
Thấy rất vinh dự, cũng thấy trọng trách của mình rất lớn trước Đảng bộ và nhân dân các dân tộc của Bình Liêu.
Như tôi tại đại hội được 98,79%. Có 5 đồng chí chưa bầu cho tôi. Tôi cũng thấy 5 đồng chí này còn đang phân vân xem bí thư kỳ vừa rồi làm đã đạt chưa.
Nhiệm kỳ tới ông ấy phải cố gắng cái gì? Thì qua 5 lá phiếu này, tôi cũng phải thấy mình còn phải nỗ lực nhiều hơn, mặc dù tín nhiệm của tôi đã cao.
Là một cái cơ hội để cho mỗi một đảng viên như tôi, một đại biểu như tôi được tham dự đại hội là.
Cân nhắc, lựa chọn và tập trung cái trí tuệ của mình để làm sao mà lựa chọn được ra một cái người đại diện cao nhất, có đầy đủ những cái tâm, đức, trí, tài.
Đại hội cấp trên cơ sở trong toàn quốc vừa qua cũng ghi nhận được những kết quả tốt, giảm 5% số lượng cấp ủy viên, 40% bí thư cấp ủy không phải là người địa phương.
99,4% số cấp ủy viên có trình độ chuyên môn, nghiệp vụ từ đại học trở lên, 87,1%.
Số cấp ủy viên có trình độ lý luận chính trị cao cấp.
Có thể thấy so với nhiệm kỳ trước, chỉ đạo của Bộ Chính trị đối với công tác chuẩn bị đại hội ở nhiệm kỳ này có sự kế thừa và phát triển, là định hướng quan trọng tạo nên thành công của Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở.
Và kinh nghiệm rút ra là thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, công tác chuẩn bị càng nghiêm túc, bài bản, chú đáo, càng bảo đảm sự thành công của đại hội.